Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản kiến nghị Ủy ban nhân dân thành phố cho phá dỡ khẩn cấp lô E.
Trung cư 518 Võ Văn Kiệt, quận 1, nơi đã bị sụt lún nghiêng 45 cm.
Trước đó qua kiểm định, ngành chức năng chỉ áp dụng các biện pháp chống đỡ, gia cường khẩn cấp.
Hoặc tổ chức tháo dỡ một phần công trình. Nhưng theo đánh giá của Sở Xây dựng, lô E chung cư này.
Đã ở mức độ nguy hiểm cấp C, chỉ sau cấp D, cấp độ nguy hiểm cao nhất theo tiêu chuẩn của nhà nước.
Độ nghiêng công trình 45 cm đã vượt quá giới hạn cho phép, khó có thể đảm bảo an toàn tính mạng cho con người.
Và các công trình lân cận như trường tiểu học Chương Dương, các chung cư Lô A, xí nghiệp 1 tháng 5 và các nhà dân lân cận.